Một trong những ưu tiên của lực lượng vũ trang biên phòng Nghệ An là đẩy mạnh xóa nhà tranh tre dột nát cho hộ nghèo tại các vùng biên giới, nơi có đồng bào dân tộc sinh sống.
Cách làm này đã mang lại diện mạo mới, giúp nhân dân ổn định cuộc sống, vươn lên phát triển kinh tế gia đình.
Chỉ còn ít ngày nữa, gia đình ông Sồng Bá Tu sẽ được ở trong ngôi nhà mới trên kín dưới bền ngay đầu bản.
Ngôi nhà vợ chồng ông mơ ước 5 năm nay đã sắp được hoàn thành nhờ chương trình giúp đỡ xây dựng nhà cho hộ nghèo trên địa bàn biên giới của Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Vợ chồng đã chuẩn bị nguyên liệu nhưng vì hoàn cảnh quá khó khăn nên chưa đủ để làm nhà.
Nhờ bộ đội biên phòng quan tâm hỗ trợ kinh phí, giúp đỡ ngày công làm nhà, gia đình mới dựng được căn nhà đẹp như thế này.

Gia đình anh Tu là gia đình chị Hà Thị Thúy. Hai vợ chồng tích cóp hơn 10 năm nay vẫn chưa thể hoàn thiện ngôi nhà như ước nguyện.
Nhưng cùng với sự hỗ trợ về kinh phí và công sức của lực lượng bộ đội biên phòng, gia đình anh chị đã có ngôi nhà khang trang, lập tôn, nền lát gạch, thiết kế vững chắc theo đúng phong tục của đồng bào người Thái.
Bộ đội hỗ trợ gia đình chúng tôi xây nhà, có nhà mới gia đình yên tâm, bây giờ chỉ lo làm ăn phát triển kinh tế gia đình thôi.
Những năm qua, ngoài hỗ trợ người dân cây con giống để phát triển chăn nuôi, sản xuất, cán bộ chiến sĩ các đồn biên phòng Nghệ An đã vận động cán bộ, chiến sĩ đơn vị tự nguyện đóng góp tiền lương, công sức, hỗ trợ các gia đình nghèo trên địa bàn.
Mỗi hộ gia đình được hỗ trợ 10 triệu đồng. Cùng những ngày công của bộ đội giúp nhân dân.
Nhờ vậy, chỉ trong năm 2017 đã có 30 hộ gia đình ở địa bàn năm bản đã xóa nhà tranh tre dột nát.
Đồn với xã là đi từng nhà các hộ gia đình nghèo ở trong bản thì lựa chọn những gia đình mà có nguyện vọng thoát nghèo và có đủ sức lao động và đăng ký nguyện vọng thoát nghèo trong năm 2010.
Hình thức hỗ trợ là tiền lương của anh em góp để giúp đỡ gia đình một phần nào đó để gia đình có cái điều kiện làm nhà.
Và ngày công thì anh em sẽ có anh em bộ đội biên phòng sẽ về lập nhà cùng với gia đình.
Trong thời gian tới trước Tết là phải làm cho hoàn chỉnh cái nhà cho Sông Và Tu.
Chọn cách hỗ trợ cụ thể, phù hợp từng địa phương, gia đình nhằm giúp người dân có sinh kế và chỗ ở ổn định trên địa bàn biên giới.
Đây là cách làm hiệu quả của Bộ đội Biên phòng Nghệ An để người nghèo vươn lên, từng bước ổn định cuộc sống.
Góp phần tích cực vào công cuộc xóa đói giảm nghèo tại địa phương.